Ba nam thanh niên cùng đi một xe máy trên quốc lộ bất ngờ tông vào xe tải đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn xảy ra trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước này đã khiến ba người bị thương.
Trong đó có hai người bị thương rất nặng.
Theo thông tin ban đầu vào tối ngày 23 tháng 4, chiếc xe máy của ba nam thanh niên lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh.
Khi đang chuyển hướng sang đường thì bất ngờ tông thẳng vào xe ô tô tải.
Hiện chưa rõ người điều khiển, đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông quá mạnh khiến cho ba nam thanh niên đi xe máy ngã văng xuống đường bị thương.
Trong đó thì hai người bị thương rất nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã có mặt điều tiết giao thông.
và điều tra làm rõ nguyên nhân